Tôi cũng biết đúng như anh Huy Thịnh nói là trước năm 75 ở miền Nam cái từ giáo sư là để dùng để chỉ những người giảng dạy nói chung thôi.
Nhân câu chuyện anh Đức Dũng, anh Huy Thịnh vừa nói vừa rồi, thì hôm tình cờ buổi tối tôi khi mà sự kiện này nó bắt đầu được dư luận quan tâm ấy.
Thì buổi tối tôi đi trên ô tô, tôi nghe VOV Giao thông thì lại có một cái bài bình luận nói cái ý giống như anh Đức Dũng vừa nói.
Tức là giáo sư chỉ là một cái danh xưng để gọi thôi. Cái bài bình luận đăng trên phát trên VOV viện dẫn là đây là cái quyền của con người.
Cái quyền được xưng danh của con người. Thế thì và rất là bênh vực cái ông Ngọc Sơn, tức là có nghĩa là tôi thích xưng là gì là kệ tôi.
Đấy là quyền của tôi, anh không được quyền can thiệp và anh không được gièm pha, anh không được ném đá, anh không được dè bỉu.
Không được. Và thế thì tôi mới đặt ra vấn đề là thực ra chúng ta đang sống trong thể chế này, sống trong cái bối cảnh xã hội này.
Thế thì cái.
Danh xưng của anh nó phải tương xứng với cái, thì lúc đấy chúng ta nói là danh xưng giáo sư, phó giáo sư là do nhà nước công nhận.
Thế thì để phân biệt với cái cách trước 75 người ta vẫn gọi, thì từ giờ người ta gọi thầy cô giáo là thầy cô.
Thầy giáo, cô giáo, giảng viên và giảng viên chính, giảng viên cao cấp, sau rồi mới đến phó giáo sư, giáo sư.
Thế thì ở đây tôi chỉ muốn nói này thôi là do người ta không hiểu, người dân người ta không hiểu, cho nên là cái cách mà gọi nhau.
Là như thế để vô tình là đã không danh chính ngôn thuận. Thế thì cái anh Ngọc Sơn này đến một lúc nào đó anh không thích giáo sư nữa.
Anh có thể gọi là chủ tịch, phó chủ tịch quận có được không?
Thế thì không được, đúng không?
Cái đấy lại phải là bổ nhiệm của nhà nước, phải có quyết định.
Tôi nghĩ thế này, Ngọc Sơn ấy thì chắc là anh cũng đơn giản thôi.
Bởi vì anh cũng có thể tham gia giảng dạy chỗ này chỗ kia về nhạc hay về gì đó.
Thì nhất tự vi sư, bán tự vi sư, chỉ cần dạy nửa chữ cũng đã có thể được gọi là thầy rồi.
Thế thì với hơn nữa với cái như anh Thịnh nói, tức là ở phía Nam thì cái việc gọi là giáo sư nó cũng thoải mái dễ dàng.
Tức nó không gọi theo cái góc độ kinh viện như là chúng ta vẫn nghĩ.
Cho nên là trong trường hợp này tôi nghĩ là Ngọc Sơn cũng không đáng trách.
Nhưng mà cái đáng trách là cái ông ký cái văn bằng này này.
Ông này là tiến sĩ rồi, mà đã là tiến sĩ tức là anh đã tham gia cái hệ thống đào tạo sau đại học ở Việt Nam.
Và như vậy anh ta phải biết rất rõ ràng là như thế nào thì được mới được là tiến sĩ.
Như thế nào mới là phó giáo sư hay là được gọi là giáo sư.
Một cái có thể nói học hàm.
Cao nhất. Vì vậy cho nên là cái việc ký đó mới đáng trách.
Vậy thì ở đây có hai khả năng đặt ra.
Một là người này không hiểu gì về cái học hàm học vị này.
Nhưng điều đó thì rõ ràng là không thể.
Vì anh ta là tiến sĩ như đã nói.
Vậy là câu hỏi thứ hai đặt ra.
Có cái điều gì đằng sau cái việc ký bằng khen này?
Tôi thì tôi nghĩ này, anh ấy có giải thích.
Là cái giáo sư, cái là cái hàm giáo sư âm nhạc ấy.
Là anh ấy khai trong bản tự khai.
Và vì tôn trọng bản tự khai cho nên là khi viết văn bằng.
Bằng khen cũng sao y bản chính.
Tôi cho rằng giải thích như anh Đức Dũng là chính xác.
Bởi vì anh là có bằng tiến sĩ này.
Anh trong cái hệ thống được tặng văn bằng.
Cho nên anh không thể nào mà không hiểu được rằng.
Anh giáo sư âm nhạc.
Ông lại còn vọt qua cả phó giáo sư cơ.
Thế thì tôi không hiểu là ông Ngọc Sơn khai như thế.
Mà anh lại ghi vào như thế.
Thì tôi cho rằng là ở đây đúng là có vấn đề.
Vâng. Ở đây thực ra thì cũng có người lại đặt hỏi ngược thế này này.
Có khi phải xem lại ngay cả cái gọi là cái học vị tiến sĩ của cái đồng chí.
Không biết có tiến sĩ thật không?
Bởi nếu thật là ông không thể ký kiểu đó được.
Còn nếu như đã là tiến sĩ thật rồi.
Bảo vệ thực sự có hội đồng rồi, có luận án rồi.
Thì lại phải xét ở góc độ cái thứ hai là.
Cái gọi là cái quan liêu.
Đến mức mà người ta khai thế nào rồi là cũng không đấy.
Thế chẳng hạn gọi là Tề Thiên Đại Thánh.
Cũng ghi là Tề Thiên Đại Thánh. Ví dụ thế.
Không, nhưng ngay trong clip kia.
Thì tôi lại thấy là clip của mình vừa xem đó.
Thì lại cái chuyện mà ông được vinh danh tiến sĩ giỏi.
Thì ông phải nộp 22 triệu vào hội đồng phong tặng.
Ngược lại, tôi cũng có thể nghi ngờ.
Tôi cũng đang nghi ngờ.
Ông ấy có động cơ gì về tài chính không?
Mà ông lại quá dễ dàng đến mức.
Vượt qua cả mức quan liêu như vậy.
Thế thì ở đây là có quyền.
Người ta có quyền đặt vấn đề.
Vâng, tôi nghĩ rằng là để có được cái bằng này.
Chắc cũng phải mất kinh phí đấy.
Tuy nhiên là bao nhiêu thì chúng ta không thật rõ.
Nhưng mà cái câu chuyện ngay sau đó nói về cái việc là.
Có những cái cơ quan chuyên đi mời mọc.
Mời mọc người để anh được vinh danh thì anh.
Phải nộp một khoản tiền.
Mà khoản tiền cũng không nhỏ lắm đâu.
Tôi nghĩ 22 triệu là lớn lắm. Nghìn đô.
Vì vậy cho nên là.
Ở đây có lẽ có một cái động cơ khác hơn.
Thực tế tôi vẫn thấy báo chí cũng nói là.
Có những cái đơn vị tổ chức ấy.
Người ta trao ví dụ như những cái chứng chỉ về chất lượng.
Chứng chỉ để người ta bán hàng.
Những cái vinh danh để.
Nhằm một cái mục đích vụ lợi nào đó.
Người ta sẵn sàng bỏ tiền ra người ta mua.
Và khi với những người dân bình thường.
Không hiểu giáo sư phó sư là thế nào chẳng hạn.
Bằng khen hay là cái danh nó là ghê gớm lắm.
Và thực tế là câu chuyện vừa rồi.
Cũng cho người ta thấy rằng là.
Ô, Ngọc Sơn nó giáo sư này.
Bởi vì dân người ta không hiểu cái giá trị của cái nghĩa từ đó.
Cho nên là một số những khái niệm.
Hay một số giá trị bị đánh tráo.
Và khi đánh tráo như thế.
Thì nó có thể sinh lợi.
Nó có thể sinh lợi.
Sinh lợi cho cái người.
Mua cái danh đó.
Vào cho cái đơn vị bán 22 triệu.
Và một số người rất nhanh nhẹn.
Nghĩ là cái kiếm trác ở trên cái tâm lý háo danh.
Có thể có những người cũng rất ngây thơ.
Cứ bỏ ra khoản nhỏ nhỏ.
Thế tự nhiên mình được cái.
Mua được cái chiếc.
Và lập tức có những người chộp lấy cái tâm lý đó.
Để hành xử.
Liệu có điều đó không?
Tôi.
Nghĩ rằng là rất có thể. Vâng.
Nhưng mà theo tôi thì.
Tôi cho rằng là.
Những cái chuẩn mực về.
Giá trị về đời sống xã hội của đất nước.
Có lẽ cũng qua những câu chuyện này.
Thì giúp cho người dân hiểu hơn.
Có lẽ đấy là cái khía cạnh tích cực của câu chuyện này.
Do có những chuyện như thế này.
Cho nên cái sự xôn xao bàn luận.
Nói đi nói lại trên mạng.
Các mạng trang mạng xã hội.
Và tạo ra cái dư luận.
Thì cũng là dịp.
Để người ta có thể hiểu hơn.
Về thực chất của câu chuyện này.
Cho nên đấy là mặt trái.
Và đằng sau mỗi câu chuyện này.
Đều có thể rút ra một điều gì đó.
Dù là cái chuyện cười ra nước mắt như thế này.
Nhưng mà ở đây thì.
Tôi cũng muốn phải nói một điều thế này.
Là rất nhiều người giỏi.
Nhưng mà người ta cũng không nhận.
Cái học hàm, học vị.
Giáo sư, phó giáo sư.
Thậm chí còn không cả tiến sĩ.
Có nhiều nhà khoa học rất giỏi.
Nhưng người ta không nhận.
Bởi vì là.
Đôi khi có những thủ tục.
Nó cũng quá rườm rà.
Hoặc là nó quá phức tạp.
Người ta cũng không nhận.
Cho nên là người ta cứ làm giỏi chuyên môn.
Và tự nhiên người ta cứ tỏa sáng.
Cái đấy mình cũng phải tôn trọng họ.
Ở đây nó có hai khía cạnh là.
Anh không giỏi.
Anh cũng nhận là giáo sư.
Mà thứ hai là.
Nhiều người giỏi nhưng không cần nhận là giáo sư.
Thực ra thì ở đây.
Đó cũng là một câu chuyện gắn cái lịch sử.
Mà học hàm học vị nước ta.
Tôi nhớ là khóa đầu tiên.
Các thầy của chúng tôi.
Các thầy như thầy Hà Huy Đức.
Vâng.
Hát Cự Lệ.
Một loạt các thầy là.
Thậm chí các thầy không có cái sau đại học.
Không có thạc sĩ tiến sĩ đâu.
Nhưng mà nhà nước ngay lập tức phong thẳng giáo sư.
Và các thầy có thể hướng dẫn ngay các tiến sĩ.
Thạc sĩ trong cái sự nghiệp khoa học của mình.
Và điều đó được cả xã hội tôn trọng.
Nhưng mà ở đây nó vẫn có khía cạnh.
Tức là vẫn phải được nhà nước công nhận.
Nhà nước vinh danh thực sự.
Câu chuyện này thì tất không thể so sánh được.
Nhưng chuyện mà anh ca sĩ được phong là giáo sư.
Thì cũng là một trong cái câu chuyện buồn góp vào.
Rất nhiều cái chuyện buồn xung quanh cái việc gọi là.
Vinh danh bừa bãi ở nước ta.
Vừa qua, Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã có kết luận về việc xác định chỉ tiêu.
Tổ chức tuyển sinh, cấp phát văn bằng.
Chứng chỉ trình độ thạc sĩ, tiến sĩ.
Của Học viện Khoa học Xã hội.
Thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Học viện này từng gây xôn xao khi sản xuất được

Qua kiểm tra cho thấy.
Theo số liệu tự kê khai.
Năm 2017, đội ngũ giảng viên cơ hữu.
Của Học viện Khoa học Xã hội gồm.
Giáo sư, 184 phó giáo sư.

Song qua kiểm tra thực tế cho thấy.
Số giảng viên tính đến tháng 1.
Năm 2017, học viện này.
Chỉ là 7 phó giáo sư.
Và 17 tiến sĩ.
Với nhân lực như thế, nhưng chỉ tính riêng.
Năm 2015, cứ sau.
Ngày 3 giờ 55 phút.
Học viện này đã cho ra đời một vị tiến sĩ.
Không ít trong số đó.
Có những đề tài luận án lạ mà.
Nhiều người không khỏi băn khoăn.
Không biết chúng được nghiên cứu để làm gì.
Ứng dụng vào đâu?
Nhìn rộng ra những năm qua, tình trạng lạm phát.
Các học vị, học hàm cũng như chất lượng.
Thật sự của nhiều công trình nghiên cứu.
Của các vị giáo sư, tiến sĩ ở nước ta.
Thực sự là đáng báo động.
Thực trạng đó vẫn đang ngày trở nên nghiêm trọng.
Do có sự tiếp tay của những lò sản xuất.
Tiến sĩ như thế này.
Xét cho cùng lại vẫn là căn bệnh sĩ.
Căn bệnh khát học hàm, học vị.
Và khi vẫn còn có những người có nhu cầu.
Thì những lò sản xuất tiến sĩ.
Thạc sĩ hàng loạt như ấp trứng thế này.
Vẫn còn đất sống là điều đương nhiên.
Câu chuyện này.
Nó nói đến một vấn đề cụ thể.
Của một cái viện nghiên cứu khoa học xã hội.
Thực ra thì trước khi nói về cái chuyện là.
Thanh tra rồi đào tạo.
Thì tôi muốn nói một cái điều này.
Tức là trong con mắt của tôi ấy,
Viện Khoa học Xã hội là một cái cơ quan.
Hàng đầu của nước ta.
Về những vấn đề nghiên cứu, về những vấn đề khoa học.
Về xã hội.
Trong ký ức của tôi còn nhớ.
Là những năm tháng chiến tranh ấy.
Viện Khoa học Xã hội sơ tán ở quê tôi.
Là huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Và tôi nhớ là có những con người.
Làm khoa học lúc ấy tôi còn bé.
Ví dụ những người như là giáo sư Hoàng Phê.
Là người mà biên soạn cuốn từ điển.
Tiếng Việt trong con mắt của tôi.
Họ là những người làm việc nghiêm túc.
Và cống hiến những công trình cho đất nước.
Chúng ta rất trân trọng những con người như thế.
Cái cuốn từ điển ấy.
Được viết ra ở cái bối cảnh.
Là chiến tranh và nhà tranh vách đất.
Tôi nhìn thấy hình ảnh những con người.
Cặm cụi viết bằng bút mực.
Chứ không làm bằng máy tính như bây giờ.
Và cái cuốn ấy đến bây giờ nó vẫn có giá trị.
Với lại cái đời sống.
Học thuật hiện nay.
Tôi xin khẳng định là Viện Khoa học Xã hội.
Là nó có cái chức năng nghiên cứu.
Đào tạo và giảng dạy và cho ra đời.
Những cái nhà nghiên cứu.
Như là trong cái câu chuyện.
Chúng ta đang nói ở đây.
Chỉ có điều là với những cái kết quả thanh tra.
Như vừa rồi thì người ta.
Cần phải làm rõ hơn là.
Nó giả ở chỗ nào, nó dởm ở chỗ nào.
Và nó không tốt, không hay.
Ở chỗ nào để chúng ta rút kinh nghiệm.
Và chúng ta có cái biện pháp chấn chỉnh.
Thì cái câu chuyện này muốn nói đến.
Là cái chất lượng.
Có vi phạm quy chế của bộ không?
Rồi những con số đưa ra như vậy là.
Chính xác thì rõ ràng là.
Đang có một cái vấn đề mà cần phải bàn.
Trong cái việc là cho ra lò.
Những người tiến sĩ.
Ở đây thì tôi nói là cái chức năng đào tạo.
Của viện là đào tạo ra thạc sĩ.
Tiến sĩ như trong câu chuyện.
Chúng ta vừa thấy là thạc sĩ, tiến sĩ.
Thì cũng có rất nhiều người không hiểu.
Thạc sĩ, tiến sĩ.
Là những cái đào tạo chuyên sâu.
Về những cái chuyên ngành, đôi khi có những cái ngành.
Rất là đặc biệt và với cái chức năng của viện khoa học.
Xã hội Việt Nam thì đôi khi.
Cái việc nghiên cứu thành công hay không thành công.
Cũng là những cái bài học.
Để rút ra cho những người nghiên cứu.
Đồng thời là nhìn nhận.
Câu chuyện từ thực tiễn và nghiên cứu.
Cho nên cái tính hàn lâm.
Của Viện Khoa học Xã hội là rất cao.
Thì phải khẳng định là cái chức năng nhiệm vụ và cái cách như vậy.
Ở đây thì tôi nghĩ rằng là.
Cái việc mà viện khoa học này.
Đào tạo thạc sĩ tiến sĩ thì nó cũng là.
Bình thường, đúng cái chức năng nhiệm vụ thôi.
Tất nhiên là nếu đã là viện đấy.
Nó khác với nhà trường ở chỗ tức là.
Nhiệm vụ nghiên cứu của nó là nhiệm vụ đầu tiên cái đã.
Sau đó thì mới là nghiên cứu và sau đó đào tạo.
Tuy nhiên là.
Ở đây đúng như các anh đã nói.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Ta phải nhìn nhận từ cái góc độ khác.
Bởi vì những cái quy định có bị vi phạm không?
Và một vài số liệu nho nhỏ.
Đã thấy ngay là vi phạm rất ghê gớm.
Vi phạm trước hết.
Về mặt số lượng.
Và tôi nghĩ rằng là với cái mức độ mà là.
Có vài ngày mới ra được một vị tiến sĩ.
Kiểu như thế này thì có thể nói là.
Đúng là như ấp trứng gà, ấp công nghiệp rồi.
Tức là có thể nói như vậy.
Đấy là chưa nói là nếu anh đã tập trung.
Cái việc đó như thế và có người hướng dẫn.
Mấy chục người một lúc.
Thì làm sao lấy đâu ra thời gian để nghiên cứu nữa.
Cho nên là trong trường hợp này có vẻ.
Nó lại trở lại cái câu chuyện muôn thuở.
Là xã hội có nhu cầu.
Thì ta đáp ứng, và khi đã đáp ứng.
Thì đôi khi bất chấp cả các quy định của.
Ngành, của Bộ Giáo dục Đào tạo và của nhà nước.
Về cái quy trình đào tạo.
Và những cái nguyên tắc và những cái quy định.
Về đào tạo tiến sĩ, thạc sĩ.
Có lẽ là nhiều người cũng chưa biết được cái quy trình.
Để bảo vệ một cái luận án tiến sĩ.
Nó như thế nào, phải qua hội đồng cơ sở.
Phải qua hai lần hội đồng.
Và đến hội đồng bảo vệ cấp nhà nước.
Thì mới được công nhận. Và ở đây.
Tôi với vai trò là người đào tạo.
Tôi đã từng nhận phản biện kín.
Tôi đã từng nhận thẩm định.
Tức là khi hội đồng chuyên môn thông qua rồi.
Người ta còn bộ.
Người ta còn bắt anh.
Làm một cái văn bản.
Bằng một cái.
Luận án bỏ tên tuổi, địa chỉ.
Và chỉ duy nhất cái nội dung thôi.
Và gửi kín đến một ai đó.
Và tôi đã từng làm như thế và không biết là cái đây là của ai.
Như vậy là vô cùng khách quan và vô tư.
Nếu tôi chỉ cần phê vào đấy là.
Chương này không đạt. Tất nhiên là với chuyên môn của tôi.
Về cái lĩnh vực đó là chương này không đạt.
Thì người ta bắt cái người đó phải làm lại.
Như vậy nói về chất lượng.
Là có cơ quan giám định chứ không phải không.
Mà cái anh viện khoa học xã hội.
Anh không thể tự tung tự tác mà anh muốn cho ai đỗ cũng được.
Về lý là như thế.
Chúng ta không phủ nhận một điều là cái quy.
Đào tạo thạc sĩ, tiến sĩ, quy trình phong học hàm.
Cho các vị phó giáo sư, giáo sư là rất chặt chẽ.
Điều này là đương nhiên, rất chặt chẽ.
Tuy nhiên là ta nói về.
Cái quá trình thực hiện quy trình đó.
Và trong quá trình này.
Có thể nói là nếu như anh.
Không nghiêm túc nếu như anh không.
Thực sự anh không thực sự là.
Làm khoa học thì anh vẫn có thể.
Gian dối như thường. Đấy là một cái thực tế.
Và vấn đề đây là một cái đơn vị.
Nhưng cái viện này mà đào tạo.
và người ta tính trong năm hai nghìn mười tám
Với cái số người mà.
Tốt nghiệp như vậy, cứ khoảng 3 ngày.
Gì đấy lại có một người tốt nghiệp kiểu như thế.
Thì đúng là như anh Ngọc Oanh nói.
không phải họ làm trong năm hai nghìn mười năm có thể đã làm
từ năm hai nghìn mười đến hai nghìn mười một hai nghìn mười hai
Và cái năm đó nó cấp tập để mà nó bảo vệ nhiều.
Tuy nhiên, thế là nhiều quá.
Bởi vì tôi nghĩ là một cái viện mới có.
Với số lượng nhân lực khoa học như là.
Trong thực tế clip đã nêu lên.
Thì mỗi một năm ở đấy có thể mỗi.
Một cái vị phó giáo sư được đào tạo.
Tối đa là 3 tiến sĩ thì nếu tính.
Trung bình một năm thì với 17 người như vậy.
Thôi thì khoảng bốn năm chục là cùng.
Và ở đây có một điều.
Mà nhiều người cũng không biết là.
Đằng sau những con số này là tiền của nhà nước.
Là ngân sách. Vì mỗi một.
Trường hợp đào tạo nghiên cứu sinh.
Hoặc là đào tạo thạc sĩ, nhà nước.
Đều phải đầu tư một khoản tiền lớn.
Cho cái cơ quan đào tạo đó để giả cho thầy.
Và để làm nhiều việc khác.
Thế thì có thể đây cũng là.
Một trong nguyên nhân nó làm bùng phát.
Số lượng đào tạo ở đây.
Mà vượt ra khỏi tầm kiểm soát của ngay cả.
Những cơ quan cấp trên. Ta phải phân tích.
Một cách khách quan và theo tôi là phải.
Nói câu chuyện này dưới nhiều góc độ khác nhau.
Chứ chúng ta không đánh đồng.
Cái câu chuyện những người gian dối với những người học thật.
Từ ý kiến của anh Oanh ấy, thì tôi nghĩ rằng là.
Chúng ta không ra ngồi đây.
Để phán xét cái quá trình đào tạo tiến sĩ.
Thạc sĩ hay là cái việc phong hào học vị.
Không phán xét quá trình đó.
Vốn là quá trình rất nghiêm túc.
Và khoa học, chặt chẽ.
Của nhà nước. Mà đây chúng ta chỉ muốn.
Nói tới cái việc là một số đơn vị.
Một số cơ sở đã lợi dụng.
Có thể là có kẽ hở trong quy trình đó.
Có đúng không ạ? Và vì những lý do.
Ngoài khoa học, ngoài chuyên môn.
Để cố tình đào tạo ra một cái lực lượng.
Các cái nhà khoa học trong ngoặc kép đó.
Và thực ra những nhà khoa học này.
Chắc chắn là chúng chỉ cần nhìn vào cái.
Cái số lượng thôi đã thấy ngay.
Rằng là không thể có chất lượng. Không biết.
Đóng góp được gì cho đất nước không? Lúc nãy thì.
Anh Huy Thịnh có nói cái ý tức là.
Làm khoa học bây giờ muốn bảo vệ.
Tiến sĩ phải có bài báo khoa học.
Ra nước ngoài. Thì bây giờ người ta đang.
Đặt ra điều đó rồi và thậm chí sắp sửa có thể.
Trở thành quy định về vấn đề này.
Thì cái đó thì tôi nghĩ là sẽ rất chặt chẽ.
Thôi. Vấn đề cái chỗ là.
Trong cái quá trình khi chúng ta tiến gần đến sự chặt chẽ.
Đó thì những câu chuyện cười ra nước mắt.
Như thế này vẫn là cái điều mà chúng ta cần.
Phải tiếp tục bàn bạc và phải thậm chí.
Phải đấu tranh với nó để đảm bảo cái sự.
Trong sáng, thực sự nghiêm khắc.
Của khoa học. Ở đây tôi xin nói với các anh.
Có một cái điều thực tế là tôi.
Thực sự mà không tham gia các cái đào tạo.
Chính thống. Nhưng mà với.
Tư cách một nhà báo thì tôi đã.
Được nhiều thông tin.
Về trong cái quá trình đào tạo.
Cũng như là cái thành tựu của chúng ta. Tôi đồng ý.
Với ý kiến của anh Oanh, tức là có rất nhiều.
Người học hành.
Rất là chu đáo, được đào tạo rất.
Cơ bản. Và vì vậy cái luận án của họ.
Rất xứng đáng. Trong ý kiến.
Của Ngọc Anh lúc nãy nêu lên điều tôi lại rất tán thành.
Là thế này này.
Trong thực tế.
Có những người họ không có học hàm.
Học vị. Nhưng họ.
Thực sự là nhà khoa học. Nhưng mà.
Họ làm khoa học không phải vì cái danh hão.
Mà làm vì cuộc sống của họ.
Từ những nhu cầu của cuộc sống trong các cái chương trình.
của truyền hình nhân dân có một chương trình gọi là khoa học
Công nghệ và đời sống. Và trong đó cuối cùng.
Bao giờ cũng có một mục trong cái chương trình.
Đó, nói về những cái sáng chế.
Của những cái nhà khoa học mà bây giờ ta hay gọi nôm.
Là nhà khoa học chân đất.
Nhà khoa học nông dân, của nhà khoa học.
Là những anh hai lúa. Và.
Phải thực sự mà nói là những sáng chế đó.
Những sáng chế khoa học thực sự.
Đặc biệt là những cái công cụ mà họ.
Làm ra để phục vụ cho cái sản xuất nông nghiệp.
Và phục vụ đời sống hàng ngày.
Làm sững sờ, làm.
Kinh ngạc, nhiều nhà khoa học có học hàm học vị.
Thậm chí phải tập trung lại để.
Nghiên cứu và tìm hiểu vì sao.
Họ lại có thể làm được như thế. Và họ.
Làm cũng có lý có lẽ đàng hoàng chứ không phải là họ.
Làm cách ngẫu nhiên. Tất nhiên là vì họ.
Không có học hàm học vị thì cái việc mà họ.
Cũng không biết được nhiều về các cái lý thuyết.
Ứng dụng vào cái đó, nhưng mà về nguyên tắc mà nói.
Họ thực hành rất giỏi. Và vì vậy.
Ở đây thì chúng ta phải khẳng định rằng là.
Khoa học đích thực.
Luôn luôn tìm được đường đi. Những người có.
Tài năng về khoa học sẽ tự họ tìm được.
Đường đi. Còn những cái danh hiệu tự phong.
Hay là những cái danh hiệu mà tìm cách.
Phong cho nhau vì những cái lý do lợi ích.
Vật chất nào đó thì nó cũng như bèo bọt.
Lúc nào đó nó cũng sẽ trôi đi thôi.
Nhu cầu được đi học, được đào tạo là lớn.
Và rõ ràng là không thể tự nhiên tóm lấy.
Người ta bắt vào học được. Anh phải tự.
Động lấy nộp đơn rồi anh cũng phải làm rất.
Nhiều thứ anh mới vào được học. Vậy thì.
Đấy lại là một thứ nhu cầu của chính những.
Người mà muốn đi học và nhu cầu này rất đa.
Nhưng tôi chỉ xin nêu lên một trong những.
Lý do để đi học sau đại học thôi. Là thế.
Này, học xong đại học, tốt nghiệp ra trường.
Không xin được việc làm, tranh thủ đi học.
Thạc sĩ cái đã. Học thạc sĩ vừa học xong.
Bao giờ có việc làm tính sau. Mà có những.
Người học thạc sĩ xong làm luôn cả tiến.
Sĩ thêm mấy năm nữa mà vẫn chưa xin được.
Việc làm. Thế thành ra là những nhà khoa.
Học theo cách hiểu này thì trong thực.
Tế là đến làm chỗ này chỗ kia đều không.
Nhận không có năng lực đáp ứng thì đi.
Học và nó sinh ra những cái người mà có thể học.
Học hàm, học vị, nhất là học vị, có học vị.
Cao nhưng lại trong thực tế lại không làm việc được.
Và nhưng vẫn có nhu cầu đi học và.
Vẫn có một cái bằng thế bỏ túi và khi cần.
Có thể trình ra và rất là tự hào là mình.
Đã từng là thạc sĩ, tiến sĩ. Như anh.
Nói tức là một ông thầy về lĩnh vực này.
Nhưng mà hướng dẫn hoặc là ngồi hội.
Đồng lĩnh vực khác. Nếu thậm chí là người.
Ta biết cái ông thầy mà về chuyên môn.
Ví dụ như anh Đức Dũng chuyên về phóng.
Sự mà biết là sinh viên chép để cho.
Sinh viên đó dễ dàng thì không mời anh.
Hội đồng để cho anh không thể phát hiện ra được. Anh.
Có thể đi đọc hết được khóa luận đâu. Tôi.
Đã từng chứng kiến những cảnh như thế. Cho.
Nên là ở đây ta quay trở lại câu chuyện.
Về chất lượng đào tạo thì thực ra nếu.
Chỉ nhìn mấy cái tên đề tài cũng khó.
Đánh giá vì mình đánh giá có thể nó.
Chủ quan bởi vì cái mà người ta đã bảo.
Vệ người ta đã công bố, tức là phải được.
Một cái hội đồng chuyên môn rất là cao và.
Phải được bộ thẩm định rồi, cho nên bây giờ.
Mình không thể nói được. Đấy là chúng.
Những điều chúng ta biết ấy, còn có những.
Điều chúng ta không biết, ví dụ như là ở một số.
Số những cái ngành người ta bảo vệ kín.
thì chúng ta không biết người ta bảo vệ
Cái gì ở trong đó. Cho nên là có thể nó.
Rất cao siêu, rất là bí mật nhưng có thể.
Nó cũng rất tầm thường. Thế thì ở đây.
Chúng ta rất khó để bàn về chất lượng của.
Những cái đề tài tôi không ủng hộ.
Việc là báo chí lấy một vài cái giật.
Tít lên về tên đề tài này đề tài kia.
Để phê phán người ta là đề tài này.
Tầm thường hay đề tài này anh nghiên cứu.
Về con muỗi không phải là vấn đề bé.
Bởi vì đến lúc dịch sốt xuất huyết thì anh mới.
Cái người mà quanh năm mà ngồi ở trong.
Rừng thò tay ra ngoài cho muỗi đốt để.
Bắt cái con ấy về nghiên cứu thì là.
Đấy là vấn đề khoa học thì mình không.
Thể phán xét được họ là họ đang làm.
Cái việc dở hơi hay là vĩ đại không.
Nên động chạm đến những cái vấn đề.
Liên quan đến là cái đề tài ấy nói hay.
Hay dở và những cái đề tài ấy nó có.
Thể có những cái giá trị nào đó mà.
Cái hội đồng người ta nhìn ra mà chúng ta.
Nhìn qua tên đề tài chúng ta không nhìn ra.
Thì ở đây tôi muốn nói đến cái chất lượng.
Nếu được thầy hướng dẫn tốt mà sinh viên.
Làm việc nghiêm túc thì vẫn cho ra những.
Câu chuyện. Nếu đã là khoa học thì một.
Đề tài mà chỉ đọc cái tiêu đề không mà.
Kết luận nó là hay dở thì rất khó.
Và về nguyên tắc thì ta biết là.
Luận án tiến sĩ, nhất là tầm tiến sĩ thì.
Nó lại chuyên sâu, rất sâu, thậm chí là.
Rất nhỏ nhưng nó chuyên sâu đến mức là.
Không thể sâu hơn được nữa. Chứ không nhất.
Thiết cứ phải nói chuyện lớn. Vấn đề.
Đây ta đang nói là về cái quy trình.
Đào tạo, cách tổ chức đào tạo và những.
Động cơ ngoài khoa học trong quá trình.
Đào tạo khoa học. Đấy mới là cái điều.
Đáng trách và nó dẫn tới những hệ quả.
Cười ra nước mắt như chúng ta đã vừa.
Được xới lên của hai clip vừa rồi. Và qua.
Những lời bàn luận của hai nhà báo.
Huy Thịnh và Ngọc Oanh. Chúng ta có thể.
Thấy là trong xã hội của chúng ta hiện.
Nay vẫn còn không ít những người thích.
Chạy theo những danh vọng hão và.
thích chạy theo những danh vọng hảo

Đơn vị đã lợi dụng điều đó dưới danh.
Nghĩa khoa học nhưng để thực hiện những.
Điều phi khoa học. Và đấy là một hiện.
Tượng cần phải đấu tranh loại bỏ trong.
Cuộc sống của chúng ta. Xin cảm ơn hai.
Nhà báo Huy Thịnh, Ngọc Oanh đã tham gia.
Chương trình. Xin cảm ơn quý vị đã quan.
Tâm theo dõi. Chương trình hôm nay tạm.
Dừng ở đây. Hẹn gặp lại trong các chương.